Dòng người từ các tỉnh miền Đông Nam Bộ, nhất là thành phố Hồ Chí Minh.
Qua chốt kiểm soát dịch COVID-19 trên quốc lộ 20 ở cửa ngõ tỉnh Lâm Đồng 2 ngày qua khá đông.
Sau khi tỉnh này nới lỏng biện pháp cách ly y tế, mở cửa du lịch, sẵn sàng đón khách ngoại tỉnh.
2 ngày qua, dòng người và xe cộ từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước, Tây Ninh.
Đổ về Lâm Đồng khiến cho các chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên quốc lộ 20 như.
Chốt tại km 142, giáp ranh giữa hai tỉnh Đồng Nai, Lâm Đồng, chốt Đèo Chuối, cửa ngõ vào Lâm Đồng trở nên đông đúc hơn.
Chốt tại km 142 tập trung kiểm soát người và phương tiện từ các tỉnh thành về ba huyện phía Nam của Lâm Đồng.
Bao gồm Đạ Huoai, Đạ Tẻh và Cát Tiên.
Còn chốt Đèo Chuối kiểm tra dòng người và xe cộ đông đúc tỏa về các huyện thành phố còn lại.
Đặc biệt là hai thành phố Bảo Lộc và Đà Lạt.
Lực lượng y tế, công an, quân đội, thanh tra giao thông, dân quân và đoàn thanh niên thay nhau kiểm tra.
Các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch của người dân như chứng nhận tiêm vaccine covid mười chín.
Giấy xác nhận đã điều trị khỏi bệnh COVID-19 nếu có.
Các bước phân loại diễn ra khẩn trương nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Được biết, người đi đường sẽ được hướng dẫn khai báo y tế, ký cam kết.
Mọi thông tin về từng cá nhân và phân loại cá nhân sẽ được lực lượng chốt kiểm tra.
Chuyển về cho các ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Giúp các ủy ban nhân dân chủ động trong việc kiểm tra, kiểm soát, giám sát không bỏ sót.
Lãnh đạo địa phương cho biết, lượng người và xe cộ đổ về nhiều vì cập nhật thông tin Lâm Đồng.
Đã nới lỏng biện pháp cách ly y tế, mở cửa du lịch, sẵn sàng đón khách ngoại tỉnh.
Được biết, những ngày này, trên các diễn đàn du lịch, nhiều du khách bày tỏ sự hào hứng.
Vui mừng khi biết Đà Lạt mở cửa đón khách du lịch.
nhiều người đã liên hệ đặt phòng ngay trong tháng mười